Sản xuất ô tô, chế biến và hóa chất chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của các biện pháp trừng phạt mà EU áp đặt lên Nga. Riêng Đức, nền kinh tế đầu tàu của EU thiệt hại 5,45 tỷ euro một năm. Theo ước tính, kim ngạch xuất khẩu của Đức sang Nga có thể tăng 15% sau khi lệnh trừng phạt được dỡ bỏ. Tuy nhiên, EU dự kiến sẽ gia hạn các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Nga.
Sau khi các lệnh này hết hiệu lực vào cuối tháng 1 năm 2021, thời gian gia hạn có thể là 6 tháng.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vừa nhận một bản kiến nghị trực tuyến với 900.000 chữ ký.
Kêu gọi hủy bỏ bản quyền vaccine phòng COVID-19 cũng như thuốc điều trị căn bệnh này.
Bản kiến nghị được nộp lên WTO với lý do cho rằng kiến thức công nghệ phải được chia sẻ miễn phí và công khai.
Không cho phép có các hành vi trục lợi trong đại dịch. Các chính phủ, các nhà khoa học và công ty dược phẩm.
Cần phải hợp tác và kết hợp mọi nguồn lực để đảm bảo không ai bị bỏ lại phía sau.
Các nước thành viên của WTO vẫn còn những bất đồng đáng kể về vấn đề này.
Thưa quý vị, nước Anh đã bắt đầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho người cao tuổi và nhân viên y tế tuyến đầu vào tuần trước.
Sau ngày đầu tiên triển khai tiêm đại trà, thì Anh đã ghi nhận hai người bị phản ứng nghiêm trọng với vaccine.
Cơ quan quản lý y tế của Anh đã ngay lập tức đưa ra khuyến cáo rằng những người có tiền sử dị ứng nghiêm trọng.
thì không nên tiêm vaccine covid mười chín của pfizer và biontech
cơ quan quản lý thuốc và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của anh cho biết họ ghi nhận báo cáo về hai trường hợp
có phản ứng dị ứng với vaccine
Và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Anh cho biết họ ghi nhận báo cáo về hai trường hợp.
Có phản ứng dị ứng với vaccine.

Trường hợp được báo cáo là nhân viên y tế có tiền sử bị dị ứng.
Và hiện sức khỏe của những người này đều đã ổn định sau khi được điều trị.
Khi nhận được báo cáo, giám đốc cơ quan quản lý dược phẩm và các sản phẩm y tế của Anh.
Bà June Rainey đã khuyến cáo những người tiêm vaccine khi có biểu hiện bất thường.
Nên đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra ngay lập tức.
Cùng lúc đó, Anh cũng đưa ra khuyến nghị những người có tiền sử bị dị ứng.
Không nên tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở thời điểm hiện tại.
Bất kỳ ai có tiền sử sốc phản vệ với vaccine, thuốc hoặc thực phẩm đều không nên tiêm Pfizer BioNTech.
Tuy nhiên, bạn có thể hoàn toàn tin tưởng rằng vaccine này đã đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe.
Của cơ quan quản lý thuốc và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Anh.
Về an toàn, chất lượng và hiệu quả.
Những phản ứng dị ứng không phải điển hình trong các thử nghiệm lâm sàng của Pfizer và BioNTech.
Những người có tiền sử dị ứng nghiêm trọng với vaccine hoặc thành phần của nó.
Đều không được tham gia thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối của Pfizer và BioNTech.
Tình trạng sốc phản vệ, dị ứng có thể xảy ra do thành phần polyethylene glycol.
Có trong vaccine của Pfizer và BioNTech.
Thành phần này không có trong các loại vaccine khác.

Dị ứng có thể là một phản ứng bất thường và hiếm gặp trong suốt quá trình thử nghiệm.
Nhưng rõ ràng mọi người giờ đây đều đã nhận thức được điều đó.
Và sẽ đặc biệt quan tâm đến những người có hiện tượng dị ứng.
Mọi người sẽ thận trọng hơn với việc tiêm chủng.
Hoặc ít nhất là có sự chuẩn bị để đối mặt với một số phản ứng.
Tại Mỹ, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Thuốc FDA công bố tài liệu cho biết.
Dữ liệu an toàn và hiệu quả của vaccine Pfizer đáp ứng kỳ vọng của cơ quan này cho việc cấp phép.
Các tài liệu tóm tắt tiết lộ 0,63% nhóm dùng vaccine và 0,51% người dùng giả dược.
Báo cáo có thể gặp phản ứng dị ứng, sốc phản vệ.
Pfizer và BioNTech cho biết họ đang hỗ trợ cuộc điều tra của cơ quan quản lý thuốc.
Và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Anh về những báo cáo.
Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới chuyển động của truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo chương trình là cụm tin vắn đáng chú ý.
Chủ tịch Hội Y học Tokyo Haruo Ozaki vừa cảnh báo các bệnh viện ở Tokyo có thể sụp đổ.
Do ngày càng nhiều người trung niên và cao tuổi mắc COVID-19.
Theo chuyên gia, các bệnh viện ở Tokyo có thể không thể bảo vệ được các bệnh nhân COVID-19.
Cũng như các bệnh nhân khác.
Các hệ thống y tế ở thành phố Asahikawa thuộc tỉnh Hokkaido và các khu vực khác cũng đang rất căng thẳng.
Nhật Bản đã ghi nhận hơn 1.900 ca nhiễm COVID-19 mới trong vòng 24 giờ qua.
Đưa tổng số ca mắc lên tới hơn 165,8 nghìn ca.
Viện Nghiên cứu Chính sách của Mỹ và Chiến dịch người Mỹ vì sự bình đẳng thuế công bố kết quả nghiên cứu cho thấy.
Khối tài sản của 651 tỷ phú nước này đã tăng hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ trong khoảng thời gian đại dịch COVID-19 bùng phát.
Điều này đã làm nóng lên cuộc tranh cãi liên quan đến việc đánh thuế cao hơn đối với tầng lớp giàu có.
Chuyên gia cho biết người dân Mỹ chưa từng chứng kiến một sự tích lũy tài sản khổng lồ như vậy trong một thời gian rất ngắn.
Nhóm điều khiển tàu Thường Nga 5.
Thuộc cơ quan vũ trụ Trung Quốc đã kích hoạt phương tiện phóng vào 17 giờ 59 phút ngày 8 tháng 12 theo giờ phương Đông.
Phương tiện phóng đã hoàn thành nhiệm vụ và đâm vào mặt trăng vào 18 giờ 30 phút.
Dự kiến khoảng một tuần nữa, các mẫu vật sẽ được đưa trở về trái đất.
Nếu thành công, đây sẽ là lần đầu tiên tàu vũ trụ thành công đưa mẫu vật từ mặt trăng về trái đất.
Kể từ khi nhiệm vụ tương tự được tàu vũ trụ Liên Xô thực hiện vào những năm 1990.
Theo báo cáo của Hiệp hội Thương mại Quốc tế Hàn Quốc.
Xuất khẩu mì ăn liền của nước này đã tăng hơn 30% trong 10 tháng đầu năm nay.
Kim ngạch xuất khẩu mì ăn liền của Hàn Quốc từ tháng 1 đến tháng 10 đạt 573 triệu đô la Mỹ.
Tăng 32,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân là do dịch COVID-19 bùng phát buộc người dân các nước không được đi ra ngoài.
Ở nhà nhiều hơn, dẫn đến việc thường xuyên tự nấu ăn.
Trung Quốc và Mỹ là hai nước nhập khẩu mì ăn liền của Hàn Quốc nhiều nhất trên thế giới.
Đã khá lâu rồi kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Người dân Moscow, Nga không có được cảm giác thoải mái vừa ngồi ăn tối trong một nhà hàng.
vừa có thể ngắm khung cảnh tuyệt vời của Điện Kremlin.
Thế nhưng mới đây, khách sạn Ritz-Carlton đã có sáng kiến dựng lên những chiếc lồng bằng kính.
Để mang lại cảm giác này cho thực khách.
Đây là nhà hàng trên sân thượng của khách sạn Ritz Carlton ở thủ đô Moscow.
Thực khách được ngồi trong những chiếc lồng kính này vừa không lo dịch bệnh.
Vừa thoải mái ngắm quang cảnh của quảng trường đỏ và điện Kremli.
Mỗi chiếc lồng kính này đều được trang bị hệ thống sưởi và có thể chứa được 16 người.
Tuy nhiên, để tận hưởng không gian này, thực khách phải đặt chỗ trước với phí giữ chỗ là 340 đô la.
Một khoản tiền không nhỏ, nhưng theo người quản lý nhà hàng.
Thì rất nhiều người dân Moscow có nhu cầu ăn tối ở nhà hàng này trong không gian tương đối an toàn.
Rất nhiều người có nhu cầu có một không gian riêng tư và an toàn cho cả gia đình quây quần bên nhau.
Cùng nhau ăn tối hay cho các buổi hẹn.

Chúng tôi có thể đáp ứng nhu cầu này.
Chiếc lồng kính nhỏ nhất có thể phục vụ 6 người, còn chiếc lớn nhất có thể phục vụ 16 người.
Hiện tại các nhà hàng và quán bar ở Moscow mở cửa từ 6 giờ sáng đến 11 giờ đêm.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 mới ở thủ đô của nước Nga vẫn tăng cao mỗi ngày.

Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.